Lần đầu tiên sau nhiều năm, khái niệm khởi nghiệp vì cộng đồng, khởi nghiệp xã hội hay kinh doanh tạo tác động đã trở thành những từ khóa được các bạn trẻ tìm kiếm, các doanh nghiệp tư nhân tìm hiểu, áp dụng và các nhà đầu tư quan tâm.
Đông đảo các nhà tài trợ, doanh nghiệp, nhà đầu tư thiện doanh và các doanh nhân đã gia nhập thị trường đầu tư xã hội.
Bên cạnh đó, việc doanh nghiệp xã hội được đưa vào giảng dạy ở các trường đại học, sự xuất hiện của nhiều nghiên cứu về doanh nghiệp xã hội và kinh doanh tạo tác động xã hội.
Cũng cho thấy doanh nghiệp xã hội đã không chỉ dừng lại ở phong trào mà trở thành một cộng đồng tạo tác động đáng kể tới nhiều mặt của đời sống xã hội.
Theo tôi thì hoạt động của doanh nghiệp xã hội đó đã là thực sự nó là tồn tại và.
7 năm trước, vào năm 2011 thì cái nghiên cứu của chúng tôi ước tính khoảng có 1.000 doanh nghiệp xã hội hoạt động ở các thành phố lớn.
Ở các thành phố lớn.
Như là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Hải Phòng và Cần Thơ.
Từ 1.000 doanh nghiệp hoạt động ở các thành phố lớn đấy thì có thể ước tính trên toàn lãnh thổ Việt Nam cách đây khoảng gần 10 năm thì có khoảng vài nghìn doanh nghiệp ước tính như thế.
Tuy nhiên cho đến nay thì ước tính khoảng gần 20.000 doanh nghiệp xã hội hoặc doanh nghiệp tác động xã hội đang hoạt động.
Tuy nhiên thì doanh nghiệp xã hội mà đăng ký chính thức hoạt động theo dưới hình thức doanh nghiệp xã hội thì chỉ có khoảng 100 doanh nghiệp trong 3 năm vừa rồi.
Đối với doanh nghiệp truyền thống thì họ coi những hoạt động xã hội là những hoạt động kèm theo, đó là những hoạt động về mặt CSR hoặc xây dựng thương hiệu.
Còn đối với doanh nghiệp xã hội thì chúng tôi coi cái sứ mệnh xã hội, việc giải quyết vấn đề xã hội nó là một cái bộ phận, nó là một cái giá trị cốt lõi của doanh nghiệp.
trong vòng thời gian khoảng hơn mười năm vừa qua chúng ta đã xây dựng được phong trào doanh nghiệp xã hội
từ cái chỗ là chúng ta gần như không có một doanh nghiệp xã hội nào có tên hoặc nó cũng được công nhận thì đến nay chúng ta đã có hàng ngàn doanh nghiệp xã hội
Có một doanh nghiệp xã hội nào có tên hoặc họ tự công nhận thì đến nay chúng ta đã có hàng ngàn doanh nghiệp xã hội, và trong đó thì CSIP đã hỗ trợ trực tiếp cho khoảng 200 doanh nghiệp xã hội trong thời gian vừa qua.
Thưa quý vị, những con số cho thấy những khác biệt của doanh nghiệp xã hội so với doanh nghiệp truyền thống.
Doanh nghiệp sử dụng lao động nữ, 74% sử dụng lao động đến từ nhóm yếu thế.
Số doanh nghiệp có nữ giới là chủ doanh nghiệp, 15% chủ doanh nghiệp và 25% đội ngũ lãnh đạo đến từ nhóm yếu thế.
Và trong số 492 doanh nghiệp tham gia nghiên cứu của Trường Đại học Kinh tế Quốc dân thì có 92% doanh nghiệp có doanh thu đến từ thương mại, 72% doanh nghiệp có lãi, 18% đạt điểm hòa vốn.
Nghiên cứu của Trung tâm Sáng tạo Xã hội và Khởi nghiệp thuộc Trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Đã phát hiện ra nhiều vấn đề đáng lưu ý đối với mô hình doanh nghiệp xã hội.
Việt Nam có một hệ sinh thái doanh nghiệp tạo tác động xã hội khá sôi động và đang phát triển nhanh chóng.
Có khoảng 22.000 doanh nghiệp và tổ chức khác nhau hoạt động trong hệ sinh thái doanh nghiệp tạo tác động xã hội ở Việt Nam.
Chiếm 4% doanh nghiệp nói chung. Con số này có thể so sánh được với khu vực Đông Nam Á.
Có khoảng 50.000 doanh nghiệp có tiềm năng chuyển đổi sang khu vực này, đặc biệt là các doanh nghiệp khởi nghiệp, các hợp tác xã, các trường học.
Thưa quý vị và các bạn, một cộng đồng doanh nghiệp lớn mạnh mẽ sẽ tạo ra nền kinh tế năng động, sáng tạo và phát triển.
Và trong cộng đồng đó thì doanh nghiệp xã hội là một thành phần khác biệt so với doanh nghiệp truyền thống.
Để hình thành mỗi doanh nghiệp là một câu chuyện kinh doanh.
Sự khác biệt ở đây là doanh nghiệp xã hội không đặt mục tiêu tối đa hóa lợi nhuận mà là lựa chọn vấn đề xã hội mà doanh nghiệp tham gia giải quyết.
Việc trước tiên đối với mỗi doanh nghiệp xã hội đó là xác định vấn đề xã hội mà doanh nghiệp mình sẽ tham gia giải quyết.
Sau đó tìm phương thức giải quyết thông qua hoạt động kinh doanh, lựa chọn sản phẩm, dịch vụ để đầu tư, tổ chức sản xuất kinh doanh.
Mỗi doanh nghiệp xã hội đều chứa đựng một câu chuyện mà ẩn chứa trong đó là khát vọng, là tính nhân văn, là mong muốn đóng góp để làm giảm đi những vấn đề tồn tại của xã hội.
Cách đây 10 năm, khi chuyển trung tâm nghị lực sống từ Nghệ An ra Hà Nội.
Người phụ nữ nhỏ bé Nguyễn Thảo Vân chưa hề biết có sự tồn tại của mô hình gọi là doanh nhân xã hội, doanh nghiệp xã hội.
Thì lúc đấy không biết doanh nghiệp xã hội là gì, không hiểu doanh nhân xã hội là ai. Và cái mô hình của mình á. Thì.
Hoàn toàn nó là.

Rằng cũng có những cái kinh doanh để làm sao để cố gắng bền vững tài chính, nhưng mà nó cũng rất là vất vả.
Và đôi khi nó cũng nhập nhằng giữa chuyện là từ thiện với cả kinh doanh.
Không nói không rõ ràng.
Nhưng mà đến một ngày đẹp trời thì là có thể nói là nó là cái ngày định mệnh.
Chúng tôi đã gặp CC.
Trung tâm hỗ trợ sáng kiến phục vụ cộng đồng, gọi tắt là CSIP.
tổ chức phi chính phủ trực thuộc liên hợp quốc tế
Liên hiệp các hội khoa học kỹ thuật Việt Nam đã giúp cho người phụ nữ này tiếp cận với mô hình doanh nghiệp xã hội.
Và với hỗ trợ tích cực từ CSIP, Nghị lực sống đã phát triển và trở thành một doanh nghiệp xã hội điển hình tại Việt Nam.
Khi mà mới ra Hà Nội thì cái tài chính nó rất là yếu.
Và cuối cùng chúng tôi đã đạt được một cái giải thưởng cất cánh của CC.
Và có một cái khoản tiền gọi là để mình phát triển, để mình gây dựng.
Thì đó chính là những cái mà vô cùng quý giá với cả các start up thời bấy giờ.
Và bây giờ thì cũng rất là quý nữa.
Sau 10 năm thì xin thưa với quý vị, Nghị lực sống đến bây giờ là đã đào tạo ra hơn 900 người khuyết tật.
Và khoảng 200 các bạn có hoàn cảnh khó khăn.
Và rơi vào cỡ 85% trong số đó các em là có việc làm ổn định, có thu nhập rất là tốt.
Và các em hoàn toàn tự lập trong cuộc sống.
Giống như là tất cả.
giống như là những người không khuyết tật khác
Các em có gia đình, các em có công việc, các em có tình yêu.
Không dừng lại ở đó, người phụ nữ này lại tiếp tục start up.
Và con đường được chọn vẫn là doanh nghiệp xã hội.
2 năm rưỡi qua thì chúng tôi lại tiếp tục start up thêm một lần nữa.
Chúng tôi có một cái công ty bé bé gọi là eMaker.
Và rất là vui.
Và đến bây giờ thì chúng tôi có được 54.
Nhân viên và 57% nhân viên là người khuyết tật.
Cũng với mong muốn tạo tác động xã hội, với bốn mô hình doanh nghiệp xã hội đang triển khai.
Reach, một tổ chức phi chính phủ, đã khẳng định cơ hội cho doanh nghiệp xã hội là rất lớn bởi sức lan tỏa và sự ủng hộ từ phía cộng đồng.
Ví dụ như cái mô hình Em Salon chúng tôi mở ra, đó là cái mô hình kinh doanh về tóc, các cái dịch vụ tóc.
Thì chúng tôi mong muốn là thông qua cái mô hình này, chúng tôi kết hợp có những cái hoạt động đào tạo hướng tới cái nhóm phụ nữ.

Mô hình kinh doanh xã hội, một cái mô hình doanh nghiệp xã hội tích hợp tạo tác động kép, một mặt là giúp đỡ những cái nhóm thanh niên có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn để tạo những tác động xã hội, và một mặt nữa là chúng tôi kinh doanh để tạo lợi nhuận.
Và chúng tôi cam kết là những lợi nhuận mà chúng tôi tạo được từ các mô hình doanh nghiệp chúng tôi sẽ đầu tư ngược trở lại cho những hoạt động xã hội của chúng tôi.
Tuy không đăng ký kinh doanh là doanh nghiệp xã hội, nhưng lựa chọn con đường tạo ra những tác động xã hội, giúp đỡ những người nông dân miền biển, những người phụ nữ nghèo.
Công ty thủy sản Vạn Phần Diễn Châu cũng đang đi trên con đường góp phần tạo ra những điều tốt đẹp hơn cho cộng đồng.
So với các doanh nghiệp truyền thống thì doanh nghiệp hoạt động tạo tác động xã hội và doanh nghiệp xã hội có khó khăn hơn.
Bởi vì ngoài cái việc tạo công ăn việc làm cho lao động, tìm kiếm lợi nhuận một cách chân chính.
Và mình phải đầu tư nhiều.
Cho các hoạt động liên quan đến người lao động có thu nhập thấp.
Bởi vì chúng tôi là những doanh nghiệp mà có kinh doanh cùng với người lao động thu nhập thấp như phụ nữ nghèo, nông dân, ngư dân nghèo.
Cho nên những cái vấn đề về khó khăn của họ thì mình cũng liên quan đến cái hoạt động của doanh nghiệp.
Điều đáng mừng là theo nghiên cứu, báo cáo đánh giá của Trường Đại học Kinh tế Quốc dân, doanh nghiệp xã hội của Việt Nam mang tính doanh nghiệp rất cao.
Điều này đồng nghĩa với việc mô hình này đang hoạt động một cách có hiệu quả.
Việc cân bằng mục tiêu xã hội và kinh tế đang tạo ra mô hình kinh doanh bền vững.
Theo đó, hơn 70% doanh nghiệp xã hội đang kinh doanh có lợi nhuận.
59 doanh nghiệp xã hội ở Việt Nam lựa chọn cân bằng giữa mục tiêu xã hội và kinh tế.
Tập trung vào mục tiêu xã hội.
Việc làm, cuộc sống mạnh khỏe, hạnh phúc cho mọi người và bảo vệ môi trường là ba lĩnh vực tác động hàng đầu mà các doanh nghiệp xã hội đang hướng tới. Thưa quý vị.
Doanh nghiệp xã hội được xem là một cách thức sáng tạo để giải quyết các vấn đề xã hội vốn đang ngày càng nhiều, ngày càng phức tạp.
Và để giải quyết các vấn đề xã hội không thể chỉ trông vào nỗ lực từ phía nhà nước mà cần có sự chung tay của cả cộng đồng xã hội.
Trong đó đối tượng có năng lực tạo tác động lớn đó chính là doanh nghiệp doanh nhân.
Doanh nghiệp xã hội, doanh nghiệp tạo tác động xã hội là mô hình của phát triển bền vững.
Nắm bắt mô hình kinh doanh này, thông qua đổi mới sáng tạo và công nghệ, nâng cao năng suất lao động là phương thức để có thể đồng thời giải quyết những thách thức về xã hội và môi trường mà quốc gia đang đối mặt và đẩy nhanh tiến độ thực hiện mục tiêu phát triển bền vững.
Tuy nhiên, doanh nghiệp bình thường còn gặp không ít khó khăn trong hoạt động sản xuất, kinh doanh, thì doanh nghiệp xã hội hoạt động còn khó khăn gấp bội phần.

Của doanh nghiệp xã hội hiện giờ nó còn ở cái mức độ khá là khiêm tốn và chúng ta cần phải tiếp tục nuôi dưỡng hơn nữa. Và cái điều khó khăn thứ hai đó là nhà nước mặc dù đã có công nhận chính thức của doanh nghiệp xã hội nhưng chúng ta gần như là chưa có một cái chưa.
Đã có khá nhiều điều luật tạo khung cho doanh nghiệp xã hội như chính sách đối với doanh nghiệp sử dụng lao động yếu thế hoặc về giáo dục đào tạo hoặc vùng sâu, vùng xa.
Tuy nhiên, các vấn đề về thực thi chưa thực sự rõ nét.
Năng lực của doanh nghiệp xã hội cũng như doanh nghiệp khởi nghiệp nói chung, năng lực tiếp cận thông tin chính sách còn rất hạn chế.
Rào cản lớn nhất của khu vực này đó là khả năng tiếp cận vốn, nâng cao năng lực quản trị và tuyển dụng nhân tài.
Mặc dù còn có nhiều khó khăn và hạn chế cần vượt qua.
Song các chuyên gia kinh tế trong nước và quốc tế đều khá lạc quan về cơ hội và tương lai phát triển của mô hình doanh nghiệp xã hội.
Ba cơ hội lớn nhất đó là có được sự ủng hộ của cộng đồng, có được sự ghi nhận là thương hiệu tốt, có câu chuyện mạng lưới, các doanh nghiệp trong khu vực hỗ trợ nhau rất tốt.
Bên cạnh đó, với mô hình hoạt động đặc biệt, các doanh nghiệp xã hội đang nhận được những hỗ trợ rất lớn từ cộng đồng và các nhà đầu tư.
bên cạnh đó với mô hình hoạt động đặc biệt các doanh nghiệp xã hội đang nhận được những hỗ trợ rất lớn từ cộng đồng và các nhà đầu tư
Tuy rằng hệ sinh thái hoặc những chính sách hỗ trợ riêng cho doanh nghiệp xã hội chưa có nhiều, nhưng đã có một phong trào khởi nghiệp xã hội, phát triển doanh nghiệp xã hội và đang trở thành một xu thế tất yếu.
Mô hình của doanh nghiệp xã hội, mô hình của doanh nghiệp tạo tác động xã hội không còn là sự lựa chọn mà là xu thế tất yếu, là nhu cầu bắt buộc của doanh nghiệp, doanh nhân thế kỷ thứ 21. Do vậy, tiềm năng phát triển về doanh nghiệp tạo tác động xã hội và doanh nghiệp xã hội còn rất lớn ở Việt Nam.

doanh nghiệp doanh nhân thiết kỷ thứ hai mươi một do vậy tiềm năng phát triển về doanh nghiệp tạo tác động xã hội còn rất lớn ở việt nam
doanh nghiệp doanh nhân thiết kỷ thứ hai mươi một do vậy tiềm năng phát triển về doanh nghiệp tạo tác động xã hội và doanh nghiệp tạo tác động xã hội còn rất lớn ở việt nam